Không đội mũ bảo hiểm, biểu diễn bốc đầu xe máy rồi quay video đăng tải trên mạng xã hội.
Năm thanh niên vừa bị công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An lập biên bản vi phạm hành chính.
Đoạn clip xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh hai thanh niên đi xe máy biển số 37M1.
Không đội mũ bảo hiểm, bốc đầu xe và lạng lách.
Theo kết quả xác minh, sự việc xảy ra tại đường khu công nghiệp thuộc địa phận xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Anh Sơn đã xác minh và mời hai người có mặt trong clip nói trên đến làm việc.
Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính về các lỗi điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm.
Chở người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe, điều khiển xe bằng một bánh.